Vào trưa ngày hôm nay theo giờ Đức, hội nghị thượng đỉnh nhóm các nước công nghiệp phát triển hàng đầu thế giới G7.
Sẽ khai mạc tại lâu đài Elmau thuộc bang Bayern, miền nam của nước Đức.
Với sự tham dự của lãnh đạo các nước G7, lãnh đạo của Liên minh châu Âu, Liên Hợp Quốc và một số đối tác.
Dự kiến là cuộc xung đột Nga-Ukraine, khủng hoảng năng lượng.
Nguy cơ xảy ra nạn đói ở các khu vực và bảo vệ khí hậu sẽ là những nội dung chi phối hội nghị.
Trong khi các nhà lãnh đạo EU và các nước G7 còn lại sẽ tới Đức trong hôm nay. Treffen des US-Präsidenten mit Bundeskanzler Olaf Scholz. Các khách mời đến từ châu Á và châu Phi sẽ tới Đức trong ngày 27 tháng 6. Das Treffen sei eine gute Gelegenheit, sich mit Deutschland abzustimmen, meint das Weiße Haus. Chủ đề chính trong ngày đầu tiên của hội nghị là tình hình kinh tế thế giới, bảo vệ khí hậu cũng như chính sách đối ngoại và an ninh. Biden wird auch an 7 Sitzungen teilnehmen. Trong đó có các biện pháp trừng phạt Nga liên quan đến cuộc chiến ở Ukraine. Million tons of grain destined for international markets remain stuck in Ukraine due to Russian blockades. Trong ngày thứ hai, chủ đề nổi bật sẽ là cuộc
Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky cũng sẽ tham dự hội nghị bằng hình thức trực tuyến.
Một chủ đề khác được cho là cuộc khủng hoảng lương thực toàn cầu do hậu quả của cuộc xung đột ở Ukraine.
Trong ngày cuối cùng của hội nghị, G7 sẽ ra một tuyên bố chung sau khi thảo luận về trật tự thế giới.
Sau cuộc xung đột ở Ukraine và vấn đề số hóa.
Đây là lần thứ hai lâu đài Elmau được chọn làm nơi tổ chức hội nghị thượng đỉnh G7.
Và là lần thứ bảy Đức đóng vai trò chủ nhà của hội nghị quan trọng này.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé